Bệnh nhi là bé VT 12 tuổi, sống tại Điện Biên. Vào đầu tháng 2 năm 2024, bệnh nhi nhập vào khoa điều trị tích cực, Trung tâm Bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Nhi Trung ương trong tình trạng sốt cao liên tục, nốt phòng và nốt xuất huyết dưới da toàn thân do mắc bệnh thủy đậu.
Tiến sĩ bác sĩ Đào Hữu Nam, trưởng khoa điều trị tích cực, Trung tâm Bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết, các bác sĩ đã sử dụng thuốc kháng virus và thuốc gamma globulin, thuốc đặc biệt chỉ sử dụng trong trường hợp hội chẩn và hỗ trợ hô hấp cho trẻ. Tuy nhiên, tình trạng của bệnh nhi không cải thiện, trẻ vẫn nhanh chóng chuyển biến nặng và rơi vào tình trạng suy đa tạng, nhiễm trùng huyết, tổn thương não, xuất huyết dưới da, tiểu cầu giảm thấp. Trẻ phải lọc máu, thở máy và nhiều lần cận kề cửa tử. Cuộc hội chẩn với sự tham gia của gần 10 chuyên khoa bao gồm Trung tâm Bệnh nhiệt đới, miễn dịch, dị ứng, khớp, chẩn đoán hình ảnh, huyết học, ung thư, vi sinh.
tiến sĩ bác sĩ đảo hiếu nam trường khoa điều trị tích cực trung tâm bệnh nhiệt đới bệnh viện nhi trung ương cho biết các bác sĩ đã sử dụng thuốc kháng virus và thuốc đặc biệt chỉ sử dụng trong trường hợp hội trần và hỗ trợ hô hấp cho trẻ

tiến sĩ bác sĩ đảo hiếu nam trường khoa điều trị tích cực trung tâm bệnh nhiệt đới bệnh viện nhiệt đới bệnh viện nhiệt đới bệnh viện nhiệt đới bệnh viện nhiệt đới bệnh viện nhiệt đới bệnh viện nhiệt đới

tiến sĩ bác sĩ đảo hiếu nam trường khoa điều trị tích cực trung tâm bệnh nhiệt đới bệnh viện nhiệt đới bệnh viện nhiệt đới bệnh viện nhiệt đới
tiến sĩ bác sĩ đảo hiếu nam trường khoa điều trị tích cực trung tâm bệnh nhiệt đới bệnh viện nhiệt đới bệnh viện nhiệt đới bệnh viện nhiệt đới
tiến sĩ bác sĩ đảo hiếu nam trường khoa điều trị tích cực trung tâm bệnh nhiệt đới bệnh viện nhiệt đới bệnh viện nhiệt đới
tiến sĩ bác sĩ đảo hiếu nam trường khoa điều trị tích cực trung tâm bệnh nhiệt đới bệnh viện nhiệt đới bệnh viện nhiệt đới

tiến sĩ bác sĩ đảo hiếu nam trung tâm bệnh nhiệt đới bệnh viện nhiệt đới
tiến sĩ bác sĩ đảo hiếu nam trung tâm bệnh nhiệt đới bệnh viện nhiệt đới bệnh viện nhiệt đới
Ngày, tức là từ lúc nhiễm virus đến khi khởi phát bệnh. Ở giai đoạn này, người bệnh sẽ không có những biểu hiện gì cụ thể nên rất khó để phát hiện. Thứ hai, giai đoạn khởi phát. Khi mắc bệnh, ban đầu người bệnh sẽ cảm thấy cơ thể mệt mỏi, nhức đầu, đau nhức toàn thân, sốt, nổi hạch ban, sau tai, viêm họng, phát ban và những nốt hồng phát ban trên da có kích thước từ 1 đến 3 mm, sau đó trong 24 giờ nó mới phát triển thành bọng nước. Thứ ba, giai đoạn tàn phát. Giai đoạn này sẽ thấy rõ các mụn nước hình tròn, đường kính khoảng 2 mm.
Mọc ở toàn thân, người bị bệnh sẽ bị sốt, hình thành các ban đỏ.
Tuy nhiên, ở những vùng ít bị đè như vùng liên bà, vùng mạng sườn thì tổn thương ban sẽ xuất hiện.
Nhiều hơn, vùng hai chi ít bị tổn thương hơn, đặc biệt là lòng bàn tay, bàn chân như hiếm khi.
Bị tổn thương. Việc phát ban sẽ thường kéo dài từ 2 đến 3 ngày, một số trường hợp đặc biệt sẽ có.
Chẩm sần nhỏ màu đỏ ở thân mình và hiếm khi người bệnh sẽ nhìn thấy. Tuy nhiên, đây cũng là.
Một trong những triệu chứng của phát ban. Sau khi phát ban với những mụn nước, các mụn nước dày sẽ.
Có hình ảnh giống như giọt nước, giọt xương, có quầng đỏ xung quanh, làm cho bệnh nhân cảm thấy rất.
Ngứa. Ở giai đoạn toàn phát bệnh, bệnh nhân có thể có những triệu chứng như viêm họng, sốt cao.
Hoặc hạch sưng nếu như bị nhiễm trùng. Người bệnh sẽ đau đầu nhiều hơn, chán ăn và giảm sốt với.
Những lúc khởi phát. Cuối cùng đó là giai đoạn hồi phục, mụn nước sẽ bị vỡ ra sau 7 đến 10 ngày.
Khô lại và đóng vẩy, bệnh sẽ dần khỏi, vùng da non của mụn nước sẽ có màu hồng. Khi mụn nước xuất.
Hiện tiến triển mụn nước lúc ban đầu sẽ có dịch trong, sau đó là màu vàng nhạt, dần dần khô và.
Đóng vẩy tiết. Thời gian xuất hiện vẩy sẽ kéo dài từ 4 đến 5 ngày và ngay sau đó sẽ tiến tới giai.
Đoạn lành bệnh. Giai đoạn lành bệnh, vảy tiết ra thường tồn tại từ 1 đến 3 tuần rồi băng đi.
Khi bong sẽ để lại những rát vàng màu hồng, có thể lõm hoặc trở về làn da bình thường. Các vùng.
Lõm đó là do những mụn nước bị nhiễm trùng và tổn thương sâu. Với trẻ khỏe mạnh, đa phần bệnh sẽ.
Không nghiêm trọng, trong trường hợp nghiêm trọng, mụn nước có thể rất dày ở toàn bộ cơ thể. Các.
Tổn thương có thể ở cổ họng, mắt và niêm mạc của niệu đạo, âm đạo hoặc hậu môn.